kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã

sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn hộ khẩu thường trú tại thôn trạch khê xã quảng trạch huyện quảng sương
Được ở gần đó vận chuyển về nhà cất giấu. Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận vì không có việc làm ổn định nên thường dạo quanh các khu vực dân cư, thấy người dân sơ hở thì trộm cắp tài sản, bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Thắng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê, xã Quảng.
Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi trái. Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Dương Văn Cao, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tập Cát 2, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải, phường
công an huyện quảng sương tỉnh thanh hóa đã ra quyết định truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi